Tiếp tục thông tin về hiện tượng cá chết tại huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Từ ngày 2 tháng 10, sau khi hồ thủy điện Hòa Bình xả lũ, nhiều lồng cá trên sông Đà đã xuất hiện hiện tượng cá chết và hiện vẫn đang tiếp diễn.
Tới nay đã thiệt hại hơn 25 lồng, trong đó có 6 lồng mất trắng, tổng số ước tính gần 30 tấn cá chết.
Cá chết chủ yếu là cá lăng và hiện tại cơ quan chức năng huyện Thanh Thủy đã hướng dẫn các hộ dân chuyển lồng nuôi cá vào nơi nước tĩnh để cho cá được ổn định.
Bên cạnh đó, tiếp tục thống kê thiệt hại để báo cáo cơ quan có liên quan, có văn bản gửi Thủy điện Hòa Bình để hỗ trợ thiệt hại cho người dân.